Ngày 20 tháng 4, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình và Bệnh viện Đa khoa huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình đã làm thủ tục xuất viện cho 8 bệnh nhân nhiễm COVID-19. Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình, chiều ngày 20 tháng 4 đã
đã làm thủ tục xuất viện cho tám bệnh nhân nhiễm covid mười chín

Sáng cùng ngày, bệnh viện này cũng đã làm thủ tục xuất viện cho bệnh nhân số 164.
Đồng thời tại Bệnh viện Đa khoa huyện Nho Quan cũng đã làm thủ tục xuất viện cho bệnh nhân số 228.
Sau khi xuất viện, các bệnh nhân tiếp tục được cách ly tại nhà trong 14 ngày theo quy định.
Các bệnh nhân này đều là du học sinh, người lao động của Việt Nam sinh sống.
Lao động và học tập tại nước ngoài, nhập cảnh về Việt Nam trong các ngày cuối tháng 3 năm 2020.